Các nghi phạm cướp tiệm vàng ở Bình Dương ra tay chỉ khoảng 30 giây.
Nữ sinh bị khống chế cướp điện thoại ngay trong trường đại học.
Xe ba gác tông vào nhà chờ ô tô buýt, tài xế bị thương nặng.
Vụ rơi cánh quạt điện gió ở Bạc Liêu thiệt hại khoảng 200 tỷ đồng.
Cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất ùn tắc 2 km sau tai nạn liên hoàn.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 3, lực lượng trinh sát hình sự của Công an tỉnh Bình Dương.
Đang tiếp tục tiến hành truy bắt 4 nghi phạm.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng BQ ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Theo dữ liệu hình ảnh trích xuất từ camera ghi lại, nghi phạm ra tay rất nhanh gọn.
Ước tính chỉ khoảng chừng 30 giây.
Theo nội dung đoạn clip từ camera an ninh khoảng 12 h ngày 3 tháng 3.
Nhóm 4 người hai nam hai nữ đi trên hai xe máy, ngoài mặc áo khoác đội mũ bảo hiểm.
Mặt đeo khẩu trang màu trắng kín mít rồi đến tiệm vàng BQ.
Thời điểm này trong tiệm vàng chỉ có một nhân viên đang ngồi ở quầy.
Ban đầu có người đi vào trước giả vờ xem vàng và hai người sau đó cũng đi vào trong tiệm vàng.
Ngay sau đó, một người nam trong nhóm bất ngờ rút trong túi xách ra một vật giống khẩu súng rulo.
Chĩa thẳng vào nữ nhân viên đang ngồi ở quầy để đe dọa.
Người nam còn lại trong nhóm lấy từ trong giỏ xách ra một cây búa.
Đập mạnh vào bên hông tủ kính rồi cùng với hai người nữ nhanh chóng thu gom số vàng trong tủ kính.
Bỏ vào túi sách mang theo rồi thoát ra ngoài.
Sau khi ba người đã tẩu thoát ra ngoài thì người nam cầm vật giống súng.
Vừa khống chế người nữ nhân viên, vừa thu gom thêm một số vàng nữa.
Rồi mới chạy ra ngoài cùng đồng bọn.
Tất cả hành động của nhóm cướp chỉ diễn ra trong khoảng 30 giây.
Làm việc với công an, chủ tiệm vàng khai báo số vàng bị cướp có giá trị hàng tỷ đồng.
Sau khi vụ cướp tiệm vàng xảy ra, Công an tỉnh Bình Dương đã huy động nhiều lực lượng điều tra.
Truy bắt các nghi phạm.
Đến sáng ngày 4 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương vẫn chưa công bố thêm thông tin về vụ việc.
Vừa qua, Công an tỉnh Sơn La cho biết, Công an thành phố Sơn La.
vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Trần Hùng Cường.
trú tại tổ 12, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Về hành vi khống chế, cướp điện thoại nữ sinh ngay trong trường đại học.
Trước đó, Công an thành phố Sơn La nhận được trình báo của chị Đào Thị Hát.
sinh viên trường Đại học Tây Bắc, trú tại thành phố Sơn La.
Về việc bị cướp tài sản.
Theo chị Hát, vào khoảng 20 h ngày 1 tháng 3.
Chị đang đi bộ tại khu vực khuôn viên trường Đại học Tây Bắc.
Thì bị một đối tượng nam đeo khẩu trang che kín mặt.
Sử dụng dao khống chế, tấn công và cướp một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone rồi bỏ chạy.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, xác định vụ việc có tinh chất nghiêm trọng.
Đối tượng gây án manh động.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sơn La.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tập trung áp dụng các biện pháp điều tra, giả soát đối tượng, phương tiện và vật chứng vụ án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 3 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên.
Là Trần Hùng Cường.
Và tiến hành triệu tập đến trụ sở cơ quan công an.
Sau đó tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây khi đang lưu thông trên đường.
Một tài xế lái xe ba gác ở Sóc Trăng.
đã bất ngờ lao thẳng vào nhà chờ xe buýt.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho tài xế này bị chấn thương nặng.
Được người dân đưa vào trung tâm y tế cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Khoảng 10 giờ 40 ngày 4 tháng 3.
Chiếc xe ba gác chở gạch lưu thông.
Hướng từ thị trấn Kế Sách.
Huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Ra quốc lộ 1.
Khi vừa đi qua cổng trung tâm y tế huyện Kế Sách.
Bất ngờ lao thẳng vào nhà chờ xe buýt.
Xe ba gác tông đổ một xe máy đang đậu.
Và làm gãy ghế ngồi của nhà chờ.
Sau đó đâm thẳng vào tường rào và lật nghiêng.
Rất may lúc đó.
Nhà chờ xe buýt không có người.
Tài xế xe ba gác bị chấn thương nặng.
Được người dân đưa đi vào trung tâm y tế cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Theo một người chạy xe ôm đứng gần hiện trường.
Có thể tài xế xe ba gác chạy nhanh.
Trong khi đoạn đường trên có chỗ không bằng phẳng.
Nên bị lạc tay lái.
Một người phụ nữ bán nước giải khát.
Kế bên nhà chờ xe buýt cho biết.
Thường ngày có nhiều người ngồi chờ xe buýt.
Rất may hôm nay không có ai đợi xe.
Nếu không hậu quả còn nặng nề hơn.
Liên quan đến vụ rơi tua bin vỏ động cơ và cánh quạt.
Tại nhà máy điện gió Hòa Bình năm.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Sự cố trên đã gây thiệt hại ước tính khoảng 200 tỷ đồng.
Tại buổi gặp mặt cà phê với doanh nghiệp sáng ngày 4 tháng 3.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu.
Đã chia sẻ khó khăn đối với công ty cổ phần năng lượng Hacom Bạc Liêu.
Về sự cố rơi tua bin vào động cơ và cánh quạt.
Tại nhà máy điện gió Hòa Bình năm.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 3.
Ông Thiều thông tin, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hòa Bình.
nơi có nhà máy điện gió Hòa Bình 5 cho biết.
Sau khi xảy ra sự cố.
Nhà đầu tư đã cho tạm dừng vận hành các trụ tua bin gió để kiểm tra.
Dự kiến hôm nay, nhà máy hoạt động lại.
Theo vị lãnh đạo huyện.
Đến nay vẫn chưa xác định được nguyên nhân xảy ra sự cố.
Trước đó, ông Trần Viết Dự.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Năng lượng Hacom Bạc Liêu.
Có báo cáo cho biết.
Khoảng 17 h ngày 1 tháng
Ba, trụ tua bin gió WT 8 của nhà máy điện gió Hòa Bình 5 giai đoạn 1.
Nằm tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Bị rơi vào động cơ và cánh quạt.
Các ngành chức năng xác định.
Thực tế tại hiện trường.
Sự cố không gây thiệt hại về người.
Công ty phối hợp với địa phương khẩn trương khắc phục sự cố.
Lập đoàn làm rõ nguyên nhân.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác.
Mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 6 giờ 30 ngày 4 tháng 3.
Nam tài xế hơn 30 tuổi.
Lái xe khách 16 chỗ.
Chạy trên đường Trường Trinh hướng ngã tư An Sương.
Đi sân bay Tân Sơn Nhất.
Khi đến gần mũi tàu Cộng Hòa, quận Tân Phú.
Phương tiện này va chạm với hai xe máy chạy cùng chiều.
Sau cú va chạm.
Ô tô này kéo theo hai xe máy.
Lao lên vỉa hè tông vào gốc cây mới dừng lại.
Ít nhất hai nạn nhân bị thương.
Được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đội cảnh sát giao thông An Sương đã đến khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào giờ cao điểm.
Khiến giao thông trên đường Trường Trinh.
Hướng vào sân bay Tân Sơn Nhất ùn tắc 2 km.
Vào khoảng 6 giờ ngày 4 tháng 3.
Trong lúc dọn hàng ra bán.
Người dân trong hẻm 9 nối từ đường Nguyễn Thông.
Vào chợ phường 3.
Thành phố Tân An, Long An.
Tá hỏa phát hiện một người đàn ông tử vong.
Trong tư thế lơ lửng tại bãi đất trống.
Khu vực này thường ngày.
Vẫn được tiểu thương buôn bán.
Người dân đã trình báo vụ việc tới cơ quan công an.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường 3.
Công an thành phố Tân An có mặt.
Để bảo vệ hiện trường.
Xác minh thông tin ban đầu.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định trên 60 tuổi.
Không có giấy tờ tùy thân.
Bên cạnh nạn nhân còn có một chiếc xe đạp.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường.
Để phục vụ công tác khám nghiệm.
Và tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Mới đây, đội trưởng đội quản lý thị trường số 9.
Đã ban hành quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính 8 triệu đồng.
Về hành vi kinh doanh sản phẩm động vật.
Không rõ nguồn gốc.
Và buộc ông Dương Mạnh Cường tiêu hủy toàn bộ.
Kg sản phẩm thịt lợn xô.
Không rõ nguồn gốc.
Tại bãi rác thành phố Hà Giang.
Trước đó, theo nguồn tin báo.
Đội quản lý thị trường số 9 đã phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hà Giang.
Tiến hành kiểm tra, khám phương tiện xe ô tô.
Mang nhãn hiệu Hyundai County.
Biển kiểm soát 23F 001.
Tại km 7.
Quốc lộ 4C Hà Giang Mèo Vạc.
Thuộc thôn Hòa Bắc, xã Thuận Hòa.
Huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Lái xe ô tô là ông Dương Mạnh Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Địa chỉ tổ 3, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Qua kết quả khám.
Phát hiện trên phương tiện có vận chuyển.
Sản phẩm động vật thịt lợn xô.
Có trọng lượng là 125 kg.
Không có dấu kiểm soát giết mổ.
Được chứa đựng trong hai thùng xốp.
Trên vỏ thùng xốp không có nhãn và chữ viết.
Số lượng hàng hóa có trị giá.
Tại thời điểm kiểm tra.
Ông Dương Mạnh Cường không xuất trình được giấy tờ.
Có liên quan hàng hóa.
Và hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Nguồn gốc của hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 9 đã ban hành quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính về hành vi kinh doanh.
Sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Và buộc ông Dương Mạnh Cường tiêu hủy toàn bộ số hàng trên.
Ngày 4 tháng 3.
Ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm cho biết.
Thành phố đã tìm được đơn vị kiểm định thiết bị đo ồn.
Khí thải cho 9 trung tâm đăng kiểm.
Các trung tâm này sẽ được kiểm định thiết bị.
Ngay tại tp hcm.
Không phải vận chuyển ra Hà Nội như dự kiến trước đây.
Theo ông An, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Đã giới thiệu cho thành phố trung tâm kỹ.
Tiêu chuẩn đo lường chất lượng 3.
Qua test 3.
Hỗ trợ kiểm định các thiết bị cho 9 trung tâm đăng kiểm.
Trước đây, tp hcm gửi văn bản yêu cầu kiểm định.
Qua test 3 chưa đủ chức năng.
Trong lúc kiến nghị Bộ Khoa học và Công nghệ tìm giải pháp.
Qua test 3 đã đủ chức năng và nhận kiểm định.
Các trung tâm đăng kiểm sắp tới.
Sẽ liên hệ qua Tết 3 kiểm định thiết bị.
Quatest Bar có trụ sở trên đường Pasteur, quận 1.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Trong tháng 3, thành phố dự kiến có 42.000 xe tới hạn kiểm định.
Trong khi đó, năng lực kiểm định của thành phố là 60.000 xe.
Nên người dân thoải mái đi hoàn thành thủ tục này.
Không xảy ra ùn ứ.
Những ngày qua mạng xã hội bất ngờ phát sốt.
Với câu chuyện bố tặng con trai xe Rolls Royce.
Trong lễ tốt nghiệp cấp 3 ở Phú Thọ.
Lên tiếng về thông tin gây xôn xao này.
Ông NGH, chủ nhân của chiếc xe đã có những phản hồi chính thức.
Sáng ngày 4 tháng 3, ông NGH, 51 tuổi.
Chủ một doanh nghiệp xây dựng ở tỉnh Phú Thọ.
Khẳng định mình chính là nhân vật người bố.
Trong câu chuyện tặng xe Rolls Royce cho con trai.
nhân ngày tốt nghiệp trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, Phú Thọ.
Ông Hát khẳng định câu chuyện đó hoàn toàn là bịa đặt.
Và cho biết chiếc xe ô tô đó là của bản thân.
Cháu bé trong ảnh là cháu trai của ông.
Theo ông Hát, cháu trai gắn bó với gia đình ông từ nhỏ.
Ông Hát cho biết, ngày 3 tháng 3 là ngày lớp cháu trai chụp ảnh kỳ yếu.
Trước khi bước vào giai đoạn ôn thi tốt nghiệp phổ thông.
Nên cháu có nhắn với ông qua trường chụp vài bức ảnh kỷ yếu.
Ông Hát cũng khẳng định mình không sử dụng mạng xã hội.
Khi câu chuyện và hình ảnh được đưa ra một số diễn đàn.
Cháu trai của ông Hát đã gặp vấn đề về tâm lý.
Khi quá nhiều người nhắn, gọi điện hỏi chuyện được tặng xe ô tô Rolls Royce.
Thậm chí, trên mạng còn xuất hiện nhiều bình luận kiểu.
Bạn trai sinh ra đã ở vạch đích.
Chia sẻ câu chuyện không đúng về gia đình đại gia Phú Thọ.
Hứa tặng con xe Rolls Royce nếu đỗ tốt nghiệp cấp ba.
Càng gây áp lực cho cháu trai ông Hát.
Hiện ông Hát đang yêu cầu luật sư có ý kiến với cơ quan chức năng ở Phú Thọ.
Để xử lý những người đưa thông tin sai sự thật lên mạng.
Cuối bản tin sẽ là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Miền Bắc khả năng cao sẽ đón tiếp đợt không khí lạnh.
Trong khoảng thời gian từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 3.
Cụ thể ngày 5 tháng 3, nhiệt độ ở Bắc Bộ tiếp tục tăng, cao nhất ở Hà Nội.
Chạm ngưỡng 30 đến 31 độ C.
Tây Bắc Bộ và vùng núi phía Tây.
Ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ trung bình ngày lên đến 35 độ C.
Ngày mùng 7 đến mùng 8 tháng 3, khả năng cao Bắc Bộ sẽ đón đợt không khí lạnh yếu.
Khiến trời mưa, mưa nhỏ rải rác.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ cao nhất ở Hà Nội trong ngày 7 tháng 3.
Giảm khoảng 5 độ C so với ngày hôm trước.
Phổ biến 23 độ C.
Ngưỡng nhiệt này duy trì ở thủ đô.
Trong ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Trước đó, dự báo thời tiết tháng 3 năm 2024.
Trung tâm Dự báo Khí tượng cho hay.
Không khí lạnh tiếp tục tác động đến nước ta.
Tập trung nhiều hơn trong nửa đầu tháng.
Song ít khả năng xuất hiện không khí lạnh cường độ mạnh.
Gây rét đậm rét hại kéo dài.
Như những ngày cuối tháng 2.
Đầu tháng 3 mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Dự báo vẫn xảy ra ở Đông Bắc Bộ trong nhiều ngày.
Cuối tháng 3, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng mở rộng.
Có thể gây nắng nóng cho một số nơi ở Tây Bắc Bộ.
Và vùng núi phía Tây của khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trung bình cả nước trong tháng 3.
Dự báo cao hơn 0,5 đến 1,5 độ C.
So với trung bình nhiều năm.
Nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở miền Đông Nam Bộ.
Và cục bộ ở miền Tây Nam Bộ.
Tổng lượng mưa trên cả nước phổ biến thấp hơn 5 mười năm mm.
Một số nơi ở Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Thấp hơn 15 đến 40 mm.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nắng nóng dự báo đến sớm.
Và xuất hiện nhiều hơn trung bình nhiều năm.
Tình trạng khô hạn ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Còn tiếp diễn trong tháng 3 và tháng 4 năm.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.